Một nam thanh niên leo lên nóc nhà với ý định tự tử đã may mắn được công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh giải cứu thành công.
Được biết những ngày qua, nam thanh niên này có biểu hiện trầm cảm, đã trèo lên nóc nhà từ 5 giờ sáng.
Cho đến khi người thân phát hiện báo cho lực lượng chức năng.
Tại hiện trường, sau khi khuyên nhủ nam thanh niên bất thành, hơn 30 cán bộ chiến sĩ của hai đơn vị.
Đã áp dụng nhiều phương án giải cứu để tiếp cận, khống chế và đưa được nam thanh niên xuống an toàn.